Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố Cần Thơ cho biết, trên tuyến sông Trà Nóc qua địa bàn quận Bình Thủy vừa xảy ra một vụ sạt lở nghiêm trọng ảnh hưởng đến 13 căn nhà của người dân. Rất may, sự việc không có thương vong về người.
Theo người dân, vụ sạt lở xảy ra vào đêm ngày 20 tháng 6, làm sạt hoàn toàn phần nhà phía sau của 13 hộ dân nằm trên đường Lê Thị Hồng Gấm, khu vực 2, phường Trà Nóc, quận Bình Thủy, với chiều dài khoảng 70 mét.
Rất may không có thương vong về người.
Là nhanh, khoảng chừng 10-15 phút là đi một dọc. Bắt đầu từ nhà mình đi là khoảng 5-6 căn vậy thôi, đi xuống sông rất là nhanh. Đó, đi là kêu bằng không thể nào chống đỡ được luôn. Người dân sinh sống ở đây cho biết, việc sụt lún ven sông Trà Nóc đã xảy ra nhiều năm nay.
Hiện tượng nứt đất, xé tường.
Thường xuyên xảy ra nhưng chưa có lần nào thiệt hại nặng như lần này.